Cơ quan điều tra công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với ba đối tượng về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 23 tháng 6.
Các đối tượng Trương, Thịnh và Sửu đi hai xe mô tô mang theo dao, bật lửa, ba lô, gùi, ủng.
Và các vật dụng cần thiết để đi vào khu rừng Khe Nhồng tại thôn 10 xã Sơn Hồng.
Để tìm tổ ong đốt lấy mật.
Quá trình đốt lấy mật đã khiến cho ngọn lửa lan nhanh ra khu vực xung quanh.
Trước đó, vào ngày mười tháng 7, Công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thị Hảo về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.